Thưa quý vị, một vụ vận chuyển hơn 19.000 viên ma túy vừa bị các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị phối hợp bắt giữ.
Cụ thể vào lúc 0 giờ sáng nay tại km số 20 293 quốc lộ 9 thuộc xã Cam Thành, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Các lực lượng phối hợp phát hiện xe taxi biển kiểm soát 74A 08332 đang lưu thông theo hướng Lao Bảo đi Đông Hà có dấu hiệu nghi vấn.
Dừng xe kiểm tra phát hiện ở băng ghế sau của xe có Trần Hoàng Minh Nhật và một bao gói màu đen chứa 19 viên hồng phiến.
Nhật được một người thuê lên cầu Đầu Màu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị, vận chuyển vào thành phố Huế với tiền công 2 triệu đồng.
Khi đi đến cầu Tân Lâm, xã Cam Thành, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị thì bị bắt giữ.